Từ đầu tháng 11 cho đến nay, thời tiết chuyển mùa với diễn biến thất thường đã khiến số trẻ em nhập viện tại tỉnh Hải Dương gia tăng, nhất là số trẻ mắc các bệnh về đường hô hấp.
Nhiều ngày nay, khoa nhi tại các bệnh viện và trung tâm y tế trên địa bàn tỉnh Hải Dương đều tăng gấp 2, thậm chí có ngày gấp 3 lần so với những ngày đầu tháng 11.
Bệnh viện Nhi tỉnh Hải Dương trung bình mỗi ngày tiếp nhận khám điều trị cho hơn 200 trẻ em, có ngày cao điểm lên đến xấp xỉ 300 bệnh nhi.
Các bác sĩ chuyên khoa hô hấp Bệnh viện Nhi Hải Dương cho biết, số lượng trẻ em nhập viện gia tăng từ đầu tháng 11 và luôn duy trì tình trạng quá tải ở khoa hô hấp và bệnh viện đã phải kê thêm giường, sàng lọc phân loại điều trị tại các khoa khác.
Để phòng tránh bệnh cho trẻ ở thời điểm này, các gia đình cần chú ý giữ gìn vệ sinh cá nhân và bảo đảm chế độ dinh dưỡng hợp lý nhằm tăng sức đề kháng cho trẻ em.